Tin quốc tế, ngày hôm qua ít nhất 7 người đã thiệt mạng, 25 người bị thương trong một vụ tai nạn liên hoàn liên quan đến hơn 150 phương tiện ở bang Louisiana, miền nam của nước Mỹ.
Nguyên nhân được cho là do màn siêu sương mù gây cản tầm nhìn của các tài xế.
Theo giới chức địa phương, vụ tai nạn nghiêm trọng trên xảy ra trên đường cao tốc Interstate 55, khiến hơn 150 phương tiện giao thông bị hư hỏng nặng.
Hiện tượng siêu sương mù đã khiến cho tầm nhìn của tài xế giảm xuống mức gần như là bằng không, dẫn đến va chạm liên hoàn.
Những hình ảnh do Sở Cảnh sát bang Louisiana công bố cho thấy là nhiều ô tô xếp chồng lên nhau, có nhiều chiếc bốc cháy và phát nổ tại hiện trường.
Lực lượng cứu hộ đã lập tức có mặt để tiến hành các biện pháp cấp cứu người bị nạn cũng như dọn dẹp các mảnh vỡ gây cản trở trên cả hai làn đường hướng Bắc và Nam.
Trong số 25 người bị thương được chuyển đến bệnh viện cấp cứu có nhiều người đang trong tình trạng nguy kịch.